Trước tình hình diễn biến phức tạp của cơn bão số 3 và ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh trên biển.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo các ngành các cấp khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống bão số 3.
Và đặc biệt cấm các loại phương tiện ra khơi đánh bắt hải sản khi chưa có lệnh của các cấp ngành chức năng trước diễn biến khó lường của bão.
Lực lượng bộ đội biên phòng của tỉnh Quảng Trị đã triển khai các biện pháp kêu gọi tàu thuyền của tỉnh Quảng Trị.
Cũng như thông báo diễn biến bất thường của cơn bão số 3 đến tất cả các tàu đang hoạt động trên vùng biển Quảng Trị, nhanh chóng vào bờ tránh trú bão.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Trị, đến nay công tác kêu gọi tàu thuyền đôn đốc kiểm tra các công tác đối phó phòng chống cơn bão số 3.
Và hoàn lưu sau bão số 3 được cơ quan chức năng triển khai đồng bộ và cơ bản hoàn tất.